Liên minh châu Âu EU cho biết đang có kế hoạch đưa ra các biện pháp hạn chế thương mại mới.
Ước tính tổng trị giá khoảng 5,3 tỷ đô la Mỹ trong khuôn khổ gói trừng phạt thứ 12 áp đặt với Nga.
Những hạn chế mới của EU sẽ ảnh hưởng đến hoạt động xuất khẩu thiết bị hàn.
Sản phẩm hóa học và công nghệ khác của Nga.
Đây là những sản phẩm mà EU cho là được sử dụng vào mục đích quân sự.
Khối này cũng đang cân nhắc cấm cấp phép phần mềm và nhập khẩu một số mặt hàng kim loại.
Các sản phẩm xây dựng, sản phẩm vận tải và kim cương của Nga.
Dự kiến EU sẽ bổ sung hơn 100 cá nhân và 40 pháp nhân vào danh sách trừng phạt mới.
Bên cạnh đó, EU cũng sẽ thảo luận về quy định cấm trả lại tài sản của Nga bị phong tỏa ở EU.
Và hạn chế hoạt động của công dân Nga trong một số lĩnh vực.
Về vấn đề trần giá dầu của Nga cũng nằm trong chương trình nghị sự của các quốc gia thành viên EU và các đối tác.
Tuy nhiên, những đề xuất nêu trên có thể sẽ được điều chỉnh và cần sự đồng thuận từ tất cả 27 quốc gia thành viên EU.